Thưa quý vị, từ địa bàn được đánh giá là khu vực có nguy cơ cao về dịch Covid-19.
Giờ đây, thành phố Thủ Đức đã có hàng trăm khu phố, tổ dân phố, con hẻm và chung cư với hơn 65.000 hộ dân.
Nhân khẩu được đánh giá là vùng an toàn với dịch.
Và để đạt được điều này là sự hỗ trợ của hàng ngàn tình nguyện viên.
Gồm nhiều lực lượng cùng tham gia mô hình khu phố an toàn không còn Covid.
Đây là một trong những khu phố an toàn không còn Covid điển hình tại phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức.
Tại đây mỗi ngày, tổ dân phố tự quản sẽ phối hợp cùng lực lượng đoàn viên thanh niên, hội cựu chiến binh.
Trực canh gác chốt từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày để kiểm soát người ra vào.
Không cho người lạ mặt và người giao hàng vào khu dân cư.
Cho đến nay thì trên địa bàn phường cũng đã tiến hành rà soát, vận động.
Và phối hợp với khu phố thành lập được 38 vùng an toàn.
Trong đó khoảng trên là 150 tình nguyện viên hiện nay đang hoạt động có hiệu quả tốt.
Ủy ban Nhân dân phường An Khánh, thành phố Thủ Đức.
Trụ sở ủy ban phường từ lúc nào đã trở thành kho hàng để lưu trữ lương thực thực phẩm.
Hỗ trợ cho người dân trên địa bàn.
Mỗi sáng nơi đây sẽ là điểm tập kết để chính quyền địa phương sắp xếp chuyển lương thực đến.
Để hỗ trợ cho người dân gặp khó khăn do dịch bệnh.
Đặc biệt là người dân trong khu vực vùng an toàn.
Đây là nỗ lực của chính quyền địa phương nhằm giữ vững vùng an toàn.
Kiểm soát sự lây lan của dịch, tiến tới thực hiện xanh hóa bản đồ Covid-19 trên địa bàn.
Mỗi ngày chúng ta tăng được nhiều cái vùng an toàn.
Thì trên bản đồ của phường tăng mỗi ngày được thêm vùng an toàn.
Thì chính là cái việc là chúng ta đã dần dần để mà khống chế được cái dịch.
Cũng như là đẩy lùi cái phần dịch.
Khu phố, tổ dân phố an toàn không còn Covid.
Là sáng kiến của Công an thành phố Thủ Đức.
Nhằm giữ vững, mở rộng vùng an toàn và kiểm soát sự lây lan của dịch Covid 19.
Lực lượng công an tp Thủ Đức chỉ đạo công an 34 phường.
Nhanh chóng tham mưu Ủy ban nhân dân phường.
Khẩn trương thiết lập các vùng an toàn.
Tại tất cả các hẻm, tổ dân phố, khu phố, khu vực, chung cư.
Hoặc ngay cả đối với các cơ sở tôn giáo.
Nếu đảm bảo đủ điều kiện không có ca f liên tục trong vòng 7 ngày trở lên.
Đối với lực lượng công an thành phố Thủ Đức.
Thì là luôn nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ của ban giám đốc giao cho.
Để thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn trên địa bàn.
Cũng như phòng chống Covid cùng toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Để sẽ chiến thắng cái dịch này.
Góp phần và tạo sự bình yên cho thành phố trong thời gian sớm nhất.
Để giữ vững vùng an toàn.
Công an tp Thủ Đức tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức.
Triển khai chích vaccine tại khu phố có vùng an toàn.
Tránh nguy cơ lây nhiễm từ bên ngoài vào.
Theo đánh giá, đây là mô hình phù hợp tình hình thực tế hiện nay.
Để chủ động phòng ngừa dịch ngay khi dịch chưa xảy ra.
Và phát huy được lực lượng nòng cốt là cán bộ tổ dân phố, đảng viên.
Hưu trí trong giữ gìn an toàn cho khu vực.
Cái thứ nhất là trước hết nói về cái sự là vận động.
Thì nói chung là cũng có một số người cũng sợ là khi mà mình lập cái vùng xanh này.
Thì mọi người, cái ngại đầu tiên là mọi người nghĩ là không biết là mình có được đi ra ngoài hay không.
Vẫn được đi bình thường hay không?
Thì trên tinh thần đó thì tổ tự quản.
Và cũng như là chốt tình nguyện cũng giải thích cho bà con rất là rõ.
Và cái thứ hai nữa là thường thì anh em chỉ có đi tuần tra trong cái khu dân cư thôi.
Nhưng mà bây giờ do phát sinh thêm cái việc mà giao nhận hàng và phun khử khuẩn.
Thì mới đầu thì anh em cũng hơi bỡ ngỡ, cũng hơi khó khăn.
Nhưng mà được sự động viên của bà con, cũng có sự đồng lòng.
Do đó là các anh cũng đã bắt nhịp công việc rất là trôi chảy.
Đến nay, trên địa bàn thành phố Thủ Đức đã có 10 khu phố, 90 tổ dân phố.

Khu dân cư, 44 đường, 5 nhà trọ, một khu vực, hai cơ sở tôn giáo, một ký túc xá, một công ty.
Với hơn 65 hộ, hơn 205 nhân khẩu đã được thiết lập vùng an toàn.
Đây là nỗ lực của gần 1.700 tình nguyện viên, gồm nhiều lực lượng như trưởng, phó, tổ dân phố, dân quân.
Lực lượng nồng cốt ở cơ sở, người dân tham gia trực tại các chốt tự bảo vệ.